Tại Nhật Bản trong những ngày gần đây, dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Ngày 3 tháng 4, nước này ghi nhận thêm 47.345 ca nhiễm mới, tăng khoảng 40.000 ca so với một tuần trước đó.
Đây là ngày thứ 9 liên tiếp số ca nhiễm mới ở Nhật Bản tăng.
Riêng tại thủ đô Tokyo, chính quyền thành phố xác nhận có 7.899 ca nhiễm mới, tăng 55 ca so với một tuần trước đó.
Tính chung trong tuần từ 28 tháng 3 đến mùng 3 tháng 4, số ca nhiễm mới bình quân ở Tokyo là 7.630,3 ca một ngày, tăng 18% so với tuần trước đó.
Tuy nhiên, đáng chú ý là ngày 3 tháng 4, số bệnh nhân COVID-19 nặng trên toàn quốc lại giảm 8 người so với một ngày trước đó, xuống còn 510 người.
Trong khi chỉ có 35 ca tử vong vì dịch COVID-19. Điều đó giúp giảm bớt áp lực lên hệ thống y tế ở Nhật Bản.
Trong bối cảnh đó, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản.
Hirokazu Matsuno cho hay nước này sẽ nâng giới hạn về số lượng người nhập cảnh từ 7.000 người một ngày hiện nay lên 10.000 người một ngày từ ngày 10 tháng 4.
Điều này cho phép thêm nhiều du học sinh và thực tập sinh nước ngoài nhập cảnh vào Nhật Bản.
Trong một diễn biến liên quan khác, Bộ trưởng Nội vụ Nhật Bản Yoshihisa Furukawa đã mắc COVID-19 và phải hủy chuyến đi tới Ba Lan với tư cách đặc phái viên của Thủ tướng Fumio Kishida.
Đây là thành viên thứ hai trong nội các Nhật Bản bị mắc COVID-19.
Sau nữ bộ trưởng Seiko Noja. Hiện tại Furukawa đang điều trị tại nhà.
Vào cuối tuần trước, Bộ trưởng Ngoại giao Yoshimasa Hayashi đã bay tới Ba Lan để thực hiện nhiệm vụ của ông Furukawa.
Tại đất nước mặt trời mọc cũng đang xuất hiện các bệnh nhân có triệu chứng hậu COVID-19 sau khoảng thời gian 2 tuần hồi phục hoàn toàn.
Đây là kết quả khảo sát của Trung tâm Phòng chống bệnh truyền nhiễm của thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Trung tâm phòng chống bệnh truyền nhiễm Tokyo đã tiến hành phân tích thông tin của hơn 200 bệnh nhân đến tư vấn.
Tại cơ sở y tế về triệu chứng hậu COVID-19. Kết quả cho thấy có 46 trường hợp xuất hiện triệu chứng bệnh sau khi khỏi COVID-19 từ 2 tuần đến 1 tháng.
40 trường hợp xuất hiện triệu chứng trong khoảng 1 đến 3 tháng và 40 trường hợp trên 3 tháng.
Triệu chứng hậu COVID-19 phổ biến nhất là mệt mỏi kéo dài 93 người, tiếp đến là triệu chứng khó thở 44 người, đau đầu 38 người, gặp trở ngại về vị giác 37 người, ho 33 người.
Có 65% trường hợp xuất hiện từ 2 triệu chứng trở lên.
Các triệu chứng hậu COVID-19 cũng kéo dài ở người bệnh, trong đó 54 trường hợp thời gian xuất hiện triệu chứng hậu COVID-19 kéo dài trên 1 tháng và 7 trường hợp triệu chứng kéo dài trên 6 tháng.
Giám đốc Trung tâm Phòng chống bệnh truyền nhiễm Tokyo Mitsuo Kaku cho biết có những trường hợp bệnh nhân có triệu chứng hậu COVID-19 nặng hơn so với thời điểm nhiễm COVID-19.
Do đó, những trường hợp nghi ngờ xuất hiện triệu chứng hậu COVID-19 cần hạn chế hoạt động quá sức và cần đến thăm khám, tư vấn sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Các triệu chứng có thể kéo dài hàng tuần hoặc hàng tháng. Hầu hết những người gặp triệu chứng hậu COVID-19 trải qua các triệu chứng nhẹ hoặc vừa.
Tuy nhiên, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, khoảng 10 đến 15% trường hợp có triệu chứng hậu COVID-19 tiến triển thành bệnh nặng và khoảng 5% bệnh trở nên nghiêm trọng.
Tình trạng COVID-19 kéo dài có thể gặp ở một số người, thường là sau khi hết bệnh 3 tháng và kéo dài ít nhất 2 tháng.